Trong những ngày cuối cùng trước Tết Nguyên đán, người dân các địa phương đều tất bật đi mua sắm Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Yên Bái, thì ngoài các mặt hàng như là thực phẩm hay là hoa tươi.
Các loại bánh kẹo ngày Tết cũng rất là đa dạng và phong phú.
Gần Tết, các trung tâm mua sắm, siêu thị, đại lý, chợ truyền thống trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã cung ứng ra thị trường số lượng lớn các sản phẩm bánh kẹo, mứt, trái cây xấy khô.
Đáp ứng nhu cầu người dân mua sắm Tết.
Các sản phẩm được bày bán phong phú mẫu mã và chủng loại.
Nên người tiêu dùng ngày nay không chỉ chọn sản phẩm chất lượng tốt.
Mà hình thức cũng phải bắt mắt hơn mọi năm. Tiêu chí của mình lựa chọn hàng năm nay là ưu tiên hàng Việt, hàng nội địa và sử dụng những mặt hàng như là bánh kẹo Tết, mứt sử dụng sinh hoạt hàng ngày. Mẫu mã và hình thức.
Nhìn đẹp và giá cả phải chăng, hợp với mức tiêu thụ của gia đình. Hiện tại giá bán của các mặt hàng bánh kẹo vẫn giữ nguyên hoặc tăng nhẹ tùy loại.
Cùng với bánh kẹo nội thì tại một số cửa hàng cũng có mặt khá nhiều hàng ngoại nhập.
Từ các nước Đan Mạch, Mỹ, Đức, có hình thức sang trọng với mức giá cao hơn hàng nội khoảng từ 10%.
Hiện tại thì bên cửa hàng mình có các hàng liên quan tới Pháp, Nga, Thái Lan.
Và tập trung vào các hàng trong nước của Việt Nam bao gồm như hàng Hữu Nghị, Bibica.
Của Kinh Đô.
Các hàng của công ty trong nước thì lúc nào cũng giữ mức giá ổn định, không tăng và cũng không có giảm.
Sau thì nhu cầu người dân hiện tại là vẫn hướng đến những dòng của trong nước hơn.
Mình cảm thấy trong năm nay là xu thế về hàng trong nước vẫn là cái ưu tiên hàng đầu của cửa hàng mình.
Các mặt hàng bánh kẹo Tết năm 2019 có chất và lượng đều hơn những năm trước đây.
So với bánh kẹo ngoại nhập thì hàng Việt vẫn tìm được chỗ đứng.
Và tạo dựng uy tín với người tiêu dùng trong nước nói chung.
Tỉnh Yên Bái nói riêng.